Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Nguyễn Thành Phong cho biết bắt đầu từ hôm nay 26 tháng 7.
Người dân không ra đường sau 18 giờ. Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng.
Trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch.
Hiện nay tình hình diễn biến Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh khó lường.
Có nguyên nhân từ việc không thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Từ chính một bộ phận người dân. Việc kiểm soát của cơ quan chức năng ngoài chặt trong lỏng hiện nay.
Ở một số địa bàn đang diễn ra việc tiếp xúc giao lưu với nhau.
Thậm chí nhiều người đi đường dù thành phố đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Vì vậy nếu người dân còn ra đường thì dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Cho nên người dân đặt mệnh lệnh cho chính mình phải thực hiện nghiêm việc người cách người, nhà cách nhà.
Bắt đầu từ tối nay 26 tháng 7, người dân không ra đường sau 18 giờ.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố tạm dừng, trừ cấp cứu và theo yêu cầu điều phối.
Để phòng chống dịch và đảm bảo giãn cách xã hội, hạn chế việc đi lại của người dân.
Đồng thời thành phố cũng lưu ý lực lượng shipper phải thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Chỉ được hoạt động trên địa bàn quận huyện thành phố Thủ Đức nếu có thẻ đeo.
Có dấu hiệu nhận diện, thể hiện thông tin cá nhân cho thấy thuộc diện được phép hoạt động.
Công ty phải đăng ký danh sách shipper và địa bàn hoạt động cho Sở Công Thương và Sở Giao thông Vận tải.
Các đơn vị không quản lý bằng ứng dụng công nghệ phải đăng ký xác nhận cấp thẻ.
Cho từng shipper tại các xã, phường, thị trấn.
Phạm vi hoạt động của những người này cũng chỉ trong địa bàn quận huyện cụ thể.